Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 16 h ngày hôm nay 14 tháng 9, vị trí tâm bão cách bờ biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Bình khoảng 470 km về phía đông đông nam, sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km và còn mạnh thêm.
Đến 4 giờ chiều ngày 15 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,4 độ Vĩ Bắc, 108,1 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Bình khoảng 180 km về phía đông đông nam. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp 13, tức là từ 115 đến 150 km một giờ, giật cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có gió mạnh cấp 11, cấp 12, vùng gần tâm bão đi qua cấp 12, cấp 13.
giật cấp 15, biển động dữ dội.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km.
Khoảng trưa đến chiều mai, ngày 15 tháng 9, bão số 10 sẽ đi vào đất liền các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Trị, gây gió mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 15, sau đó suy yếu dần.
Đến 16 giờ ngày 15 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,2 độ Vĩ Bắc, 105,5 độ Kinh Đông trên đất liền biên giới Việt, Lào.
Gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ, giật cấp 13.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới trên khu vực Trung Lào.